Liên quan tới cơn bão Pabuk, Cục Khí tượng Thái Lan thông báo cơn bão nhiệt đới này đã đổ bộ vào các tỉnh miền Nam Thái Lan từ chiều ngày 3 tháng 1.
Và dự kiến sẽ gây ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh miền Nam và gây mưa trên diện rộng đến ngày năm tháng 1.
Theo Cục Khí tượng Thái Lan, vào lúc 10 giờ sáng ngày 3 tháng 1, cơn bão nhiệt đới có tên quốc tế là Pabuk đang cách bờ biển Thái Lan 550 km về phía đông nam.
với sức gió duy trì tối đa là 65 km một giờ.
Dự báo từ nay cho đến ngày 5 tháng 1, bão Pabuk sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh miền Nam Thái Lan, gây mưa trên diện rộng.
Tỉnh Surat Thani, tỉnh lớn nhất ở miền Nam Thái Lan và nằm trong Vịnh Thái Lan, được dự báo là một trong những tỉnh sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão Pabuk.
Cơ quan chức năng đã dừng tất cả các chuyến tàu đưa du khách từ đất liền ra các địa danh du lịch nổi tiếng là đảo Koh Samui và Phangan để bảo đảm an toàn và triển khai các hoạt động phòng chống bão.
Hãng hàng không Bangkok Airways đã khuyến cáo hành khách thường xuyên kiểm tra tình trạng chuyến bay trước khi tới các tỉnh miền Nam Thái Lan do các chuyến bay có thể bị gián đoạn bởi ảnh hưởng của bão.